Thông tin mới về cơn bão với tên gọi quốc tế là Merati.
Thưa quý vị, vào hồi 7 giờ sáng nay 14 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,6 độ Vĩ Bắc,
độ kinh đông trên vùng biển phía nam đảo Đài Loan.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 17, giật trên cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đến 7 giờ ngày 15 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 24,5 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông trên đất liền ven biển phía đông nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, 150 đến 165 km một giờ, giật trên cấp 17.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía đông bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 10, cấp 14.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 15, cấp 17, giật trên cấp 17, biển động dữ dội.
Trên khu vực Đông Bắc Biển Đông, vùng nguy hiểm.
Gió mạnh từ cấp 8, giật cấp 10, cấp 12 trở lên.
Tại vị trí 20 độ Vĩ Bắc và 117 độ Kinh Đông, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong 24 h đến 48 giờ tiếp theo, bão có khả năng đổi hướng, di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 km, đi sâu vào đất liền và suy yếu nhanh thành áp thấp nhiệt đới.
Trên đất liền tỉnh Giang Tây, Trung Quốc.
Trên khu vực Đông Bắc Biển Đông vùng nguy hiểm, gió mạnh từ cấp 8, giật cấp 10, cấp 12 trở lên.
Tại vị trí 22 độ Vĩ Bắc và 116 độ Kinh Đông.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.